Cơn bão số 1 từ đêm qua đã đổ bộ vào đất liền nước ta, tác động trực tiếp lên các tỉnh từ Nam Định đến Quảng Ninh.
Với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 9 đến cấp 11, bão số 1 đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo thông tin của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, vào hồi 5 giờ sáng nay, ngày 28 tháng 7.
Vị trí tâm bão số 1 đã nằm hoàn toàn trong đất liền, tác động trực tiếp đến các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Từ đêm qua đến sáng nay, thủ đô Hà Nội cũng đã hứng chịu những đợt mưa to và gió lốc, có nơi lên đến cấp 8.
Theo ghi nhận của phóng viên, trên nhiều tuyến phố của Hà Nội, hàng loạt cây xanh đã bị đổ gục, các biển báo, biển quảng cáo cũng đổ ngả nghiêng.
Thậm chí người dân lưu thông trên đường gặp gió to cũng rất khó di chuyển.
Nhiều khu vực của thành phố đã bị cắt điện nhằm đảm bảo an toàn.
Từ đêm qua đến rạng sáng nay, nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông, dân quân tự vệ, công ty công viên cây xanh và công ty thoát nước đã trực chiến sẵn sàng ứng phó với các tình huống nguy cấp.
Theo ghi nhận, mặc dù lượng mưa tại Hà Nội lên tới 100 đến 150 mm, nhưng các tuyến phố nội đô không bị ngập úng, các cây đổ nhanh chóng được xử lý để đảm bảo lưu thoát giao thông.
từ đêm qua đến dạng sáng nay nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông dân quân tử vệ công ty công viên cây xanh và công ty thoát nước đã trực chiến sẵn sàng ứng phó với các tình huống nguy cấp

Ghi nhận thấy nhiều ô tô đã bị hư hỏng do cây đổ.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã được giao nhiệm vụ ứng trực trên tất cả các tuyến phố trọng điểm, đảm bảo an toàn giao thông chung cho người dân thủ đô.
Từ khi nhận được thông tin là cơn bão số 1 đổ về thì là từ lãnh đạo phòng đến ban chỉ huy đội đã quán triệt đến toàn bộ anh em cán bộ chiến sĩ là trực quân số đảm bảo có mặt ở vị trí rất sớm để phục vụ công tác chuẩn bị phòng chống cơn bão và phản ứng nhanh với các tình huống xảy ra.
Cho đến trưa nay, mưa lớn vẫn diễn ra trên diện rộng, cộng thêm gió giật mạnh nên nhiều khu vực người dân tham gia giao thông đã phải bỏ cả xe máy để tránh gió bão.
Theo thông tin mới nhất, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có gần 700 cây xanh bị đổ, gãy và bật gốc. Sau khi đi vào khu vực đồng bằng Bắc Bộ, bão số 1 đã suy yếu trở thành một vùng áp thấp.